Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên vừa xử phạt vi phạm hành chính 200 triệu đồng đối với công ty trách nhiệm hữu hạn Hoàng Phú An.
Trụ sở tại phường 2, thành phố Tuy Hòa do vi phạm trong hoạt động thương mại sản xuất, buôn bán hàng giả.
Doanh nghiệp này còn phải nộp lại số lợi nhuận bất hợp pháp trị giá là 39 triệu đồng vì sản xuất cà phê giả.
Trước đó, đoàn kiểm tra liên ngành tỉnh Phú Yên kiểm tra xưởng sản xuất của công ty trách nhiệm hữu hạn Hoàng Phú An.
Tại thôn Bản Nham Bắc, xã Hòa Xuân Tây, huyện Đông Hòa, tỉnh Phú Yên, phát hiện 1.200.
Bịch, trọng lượng mỗi bịch là 0,5 kg, cà phê mang nhãn hiệu Chồn Trắng Tuy Hòa.
Vụ việc được Sở Công Thương tỉnh Phú Yên lấy mẫu gửi Trung tâm Kiểm nghiệm An toàn vệ sinh thực phẩm khu vực miền Trung để kiểm nghiệm.
Kết quả, sản phẩm cà phê Chồn Trắng Tuy Hòa không có thành phần cà phê như công bố chất lượng.
Thay vào đó, thành phần chính của sản phẩm này là đậu nành, bắp và hương liệu.
Lượng cà phê hạt không đáng kể, chỉ chiếm khoảng 0,05%.
Không có cà phê, người ta làm giả về cái cà phê và người ta chỉ có hương liệu và các cái thứ khác thôi. Thế thì quy định của nó là 1 mg trên kg, như vậy rõ ràng ấy là vừa rồi kiểm tra nó không có cà phê. Như vậy thì người tiêu dùng chúng ta là bị lừa dối. Hiện doanh nghiệp này đã bị Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên đình chỉ hoạt động một phần sản xuất vi phạm, sản xuất cà phê Chồn Trắng Tuy Hòa.
Tuy nhiên, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Hoàng Phú An lại cho rằng họ không làm giả cà phê mà đó là sản phẩm bột ngũ cốc.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Hoàng Phú An có hai cơ sở chế biến cà phê tại tỉnh Phú Yên và một cơ sở tại tỉnh Khánh Hòa.
Thiết nghĩ việc các sản phẩm cà phê của công ty này chất lượng như thế nào, việc.
Gói sản phẩm để lưu hành nội bộ như lý giải, có đúng quy định của pháp luật, các cơ quan chức năng cần sớm làm rõ để người tiêu dùng an tâm.